Sáng nay 11 tháng 10, tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức lễ trao giải cuộc thi trắc nghiệm tìm hiểu 90 năm lịch sử vẻ vang của Đảng Cộng sản Việt Nam trên mạng xã hội VCNet lần thứ nhất cho các thí sinh đạt giải trong 6 tuần khu vực phía Bắc từ Thừa Thiên Huế trở ra.
Đến nay, cuộc thi đã có hơn 500.000 lượt người ở 63 tỉnh, thành phố trong cả nước tham dự thi và hàng triệu lượt người tìm hiểu về lịch sử Đảng Cộng sản Việt Nam trên báo điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam.
Mạng xã hội VCnet. Tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao 6 giải nhất, 12 giải nhì, 18 giải ba và 30 giải khuyến khích. Các tỉnh, thành phố có số lượt người tham dự thi đông nhất là Hà Tĩnh, Thành phố Hồ Chí Minh, Quảng Ninh, Nghệ An, Hà Nội, Gia Lai, Bắc Giang, Bến Tre, Bình Dương, Hải Phòng.
Cuộc thi là một trong những hoạt động thiết thực hướng tới kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2020, góp phần tuyên truyền giáo dục.
Về lịch sử vẻ vang 90 năm của Đảng, nâng cao lòng tự hào về Đảng và ý thức trách nhiệm của cán bộ đảng viên và nhân dân, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống và những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Cuộc thi được tiến hành hàng tuần trên mạng xã hội VCnet http vcnet.vn bắt đầu từ ngày 26 tháng 8 năm 2019 đến ngày 30 tháng 12 năm 2020.